Một vụ trộm cắp tài sản có giá trị lớn trên địa bàn thành phố Vinh với tổng trị giá lên tới hơn 800 triệu đồng đã được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An triệt phá thành công.
Trước đó vào rạng sáng ngày 12 tháng 4, anh Nguyễn Văn Nguyên, trú tại quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh và chị Lê Thị Nhung, trú tại huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An, thuê nghỉ tại phòng 203 khách sạn Cẩm Lai thuộc phường Lê Lợi đã bị kẻ gian đột nhập lấy trộm tài sản.
Bao gồm hai chiếc điện thoại di động, một chiếc đồng hồ nam, một ví tiền và một xe ô tô nhãn hiệu Fortuner để tại sân của khách sạn, tổng giá trị tài sản lên đến hơn 800 triệu đồng.
Ngay sau khi nhận được tin báo và xác minh thông tin của người bị hại.
Cơ quan chức năng đã nhanh chóng triển khai công tác để đấu tranh với đối tượng phạm tội.
Đến ngày 14 tháng 4, cơ quan công an đã xác định được thủ phạm là đối tượng Lê Hoàng Đức, trú tại phường Đồng Vĩnh, thành phố Vinh.
Đây là đối tượng đã từng có tiền án về tội cướp và trộm cắp tài sản. Tại cơ quan công an, đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi của mình.